các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã yêu cầu Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra.
Truy bắt và sớm đưa đối tượng ra xét xử nghiêm minh đúng pháp luật.
Đồng thời, Phó Thủ tướng cũng yêu cầu tăng cường các biện pháp phòng ngừa tội phạm.
Đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Trước đó vào ngày 9 tháng 8 năm 2016, tại thôn Phìn Ngan, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Xảy ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng do đối tượng giết chết 4 người trong một gia đình.
Cơ quan điều tra xác định nghi phạm là Tẩu Táo Lở, trú tại địa phương.
Đại tá Hoàng Mạnh Hùng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai cho biết.
Sau 6 ngày huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ, đến sáng nay đơn vị vẫn chưa bắt được nghi can.
Hiện hàng trăm cán bộ chiến sĩ vẫn đang chia thành nhiều nhóm lùng sục tại các điểm.
Nghi can có khả năng lẩn trốn.
Vào khoảng 0 giờ 40 phút sáng ngày hôm nay, lực lượng trinh sát Bộ Công an phối hợp.
Với công an tỉnh Quảng Nam bất ngờ đột nhập quán bar Diamond nằm trên đường.
Trương Chí Cương, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, tạm giữ hơn 100 người.
Ngay sau khi đột kích vào quán bar Diamond, toàn bộ các tuyến đường vào ra khu vực.
Bị lực lượng cảnh sát giao thông công an Quảng Nam phong tỏa.
Hơn 100 người đã bị mời về cơ quan công an để lấy lời khai và thử kiểm tra với ma túy.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản thu giữ các loại máy móc tại quán bar này.
Để phục vụ công tác điều tra.
Chủ quán bar ngay sau đó cũng bị công an triệu tập để lấy lời khai.
Đến 10 giờ sáng ngày hôm nay đã phát hiện hàng chục đối tượng.
Trong số hơn 100 người dương tính với ma túy sau khi xét nghiệm nước tiểu.
Công an tỉnh Ninh Bình vừa cho biết mới đây đã bắt quả tang một đối tượng.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào chiều ngày 11 tháng 7, tại phố Thượng Kiệm, thị trấn Phát Diệm, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Ninh Bình phát hiện.
Bắt quả tang Trần Bảo Dũng, chú tại huyện Kim Sơn, đang.
Có hành vi bán trái phép chất ma túy cho đối tượng nghiện, thu 0,24 gam ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Dũng khai nhận mua số ma túy trên của Cao Văn Toàn, trú tại địa phương.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Toàn, cơ quan công an thu 5 gói ma túy tổng hợp.
Có tổng trọng lượng là 199,4 gram, hai điện thoại di động và 4 triệu đồng.
Từ ngày 11 đến ngày 14 tháng 8, trên địa bàn huyện miền núi tỉnh Thanh Hóa.
Có mưa lớn kéo dài, nhiều điểm đã sạt lở ảnh hưởng đến đời sống.
Giao thông của người dân.
Cụ thể, mưa lớn kéo dài nhiều ngày bỗng dưng xuất hiện một vết nứt dọc quốc lộ 210.
Đoạn qua bản Mìn, xã Mường Mìn, huyện Quan Sơn, Thanh Hóa.
Vết nứt có độ sâu khoảng 2 mét, chiều dài gần 200 mét dọc lề đường.
Đoạn nứt kéo dài qua khu vực ba hộ dân sống ven quốc lộ 213.
Khiến nhà của các hộ dân cũng bị nứt, nguy cơ sụp đổ.
Chính quyền địa phương đã phải di rời 3 hộ dân với 16 nhân khẩu ra khỏi vùng nguy hiểm.
Hiện huyện Quan Sơn đã cử lực lượng phong tỏa, cắm biển báo nguy hiểm tại vết nứt lớn nói trên.
Cảnh báo cho các phương tiện giao thông lưu thông trên quốc lộ 214.
Đồng thời cử cán bộ trực theo dõi diễn biến tiếp theo tại khu vực này.